Công an thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng điều tra làm rõ.
Truy bắt được hai đối tượng nửa đêm đột nhập vào một trường học trên địa bàn thành phố.
Trộm cắp 16 chiếc máy tính xách tay.
Trước đó, sáng ngày 17 tháng 10, Công an thành phố Buôn Ma Thuột nhận được tin báo.
Tại trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Đông Du ở phường Tân An.
Thành phố Buôn Ma Thuột xảy ra vụ kẻ gian đột nhập lấy cắp 16 chiếc máy tính xách tay.
Của các em học sinh.
Theo camera an ninh ghi lại, khoảng 23 h 30 phút ngày 16 tháng 10.
Hai đối tượng trùm kín mặt, đeo găng tay, treo tường đột nhập vào trường.
Sau đó, hai đối tượng này đã kéo cửa sổ vào 7 lớp học, lục lọi lấy 15 chiếc máy tính xách tay.
Của các em học sinh và một chiếc của giáo viên cùng số tiền gần 500.000 đồng.
Lúc 6 giờ 30 sáng, các em vào lớp thì có một lớp 10 phát hiện ra là bị mất máy tính.
Sau khi mà các lớp còn lại tiến hành kiểm tra.
Thì phát hiện ra thêm 5 lớp tiếp theo nữa.
Qua trích xuất camera của nhà trường thì phát hiện đối tượng đột nhập.
Che chắn rất là kín bằng mũ trùm đầu và thậm chí có một đối tượng còn đeo găng tay nữa.
Vào cuộc điều tra, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột xác định.
Nhóm đối tượng gây án đã trốn ra tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại đây, lực lượng công an đã bắt giữ được hai đối tượng gây ra vụ trộm trên.
Đó là Nguyễn Văn Tài, 17 tuổi, trú tại xã Ea Son, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Và Lý Văn Khánh, 16 tuổi, trú tại xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận quen biết nhau sau một thời gian sống lang thang.
Ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Mới đây, Tài rủ Khánh về nhà mình chơi.
Sau khi hết tiền tiêu xài, Tài rủ Khánh đột nhập trường cũ trộm cắp tài sản.
Điều đáng nói, năm 2020, Tài đã một lần đột nhập trường cũ trộm cắp nhiều tài sản.
Nhưng chưa đủ tuổi xử lý hình sự nên Tài được giáo dục tại xã.
Em trước đây là học sinh ở đây, em học từ lớp 6 đến lớp 7 thì em có nghỉ học. Thì.
Tất cả mọi hoạt động giờ giấc học sinh bảo vệ em nắm bắt được hết.
3 năm về trước thì em có đột nhập vào đây để lấy một lần rồi.
Vừa rồi em cần tiền, em đã rủ bạn đột nhập vào cùng.
Bọn em đột nhập vào lúc 12 giờ vì giờ đấy bác bảo vệ và học sinh đi ngủ hết rồi ạ.
Lấy tổng cộng là 16 cái máy tính laptop.
Bản thân em.
Không có việc làm ổn định, em từ Lào Cai vào Vũng Tàu em làm.
Em lang thang, xong em gặp được Tài.
Xong em Tài rủ em lên Đắk Lắk.
Sau khi lên Đắk Lắk, vì không có tiền tiêu xài, Tài đã rủ em đột nhập vào trường Đông Du để ăn trộm laptop ạ, em cũng đồng ý ạ.
Sau khi lấy được số máy tính trên, các đối tượng đã mang 6 chiếc tiêu thụ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Số máy tính còn lại được đem ra thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc tiêu thụ.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý hai đối tượng.
Đồng thời truy thu số máy tính bị mất để trả lại cho học sinh và nhà trường Đông Du.